Thưa quý vị, Hà Nội ghi nhận mỗi ngày hơn 13.000 ca mắc COVID-19.
Đáng nói là trong nhiều gia đình, các thành viên cứ lần lượt là F.
Nên nhiều người phải cách ly vài tuần đến cả tháng tại nhà, khiến công sở thiếu hụt lao động.
Đây cũng là thực trạng chung của nhiều thành phố lớn đang có tốc độ phát triển nhanh như Hà Nội.
Tại Hà Nội, trung bình mỗi ngày ghi nhận 10.000 ca mới, tăng 135% so với 2 tuần trước.
Theo thống kê những ngày qua, 98% F được điều trị tại nhà và nhiều thành viên trong cùng gia đình.
Lần lượt trở thành F0, F1 và phát sinh những tình huống trớ trêu khi liên tục phải cách ly.
Trước việc F tại Hà Nội liên tục tăng cao, các cơ quan công sở trên địa bàn thành phố.
Cũng phải bố trí lại kế hoạch làm việc, thích nghi linh hoạt khi hàng loạt cán bộ nhân viên.
Và cách ly điều trị do Covid 19.
Anh Nguyễn Minh Sơn, 37 tuổi tại Cầu Giấy cho biết, cơ quan anh có địa chỉ.
Tại đường Phạm Hùng.
Cũng phải xoay sở khi hàng loạt cán bộ nhân viên dính F.
Từ sau dịp Tết Nguyên Đán, dịch bùng phát mạnh nên đến giờ tỷ lệ người trong cơ quan.
Mắc lên đến hơn 30%, F ngày càng nhiều, ảnh hưởng không nhỏ đến công tác và hoạt động.
Chỉ đạo điều hành của cơ quan.
Để đảm bảo nhiệm vụ công tác, những trường hợp F0, F1 không triệu chứng có thể làm việc online.
Giải quyết phần nào công việc được giao.
Những trường hợp có triệu chứng sẽ nghỉ ngơi điều trị theo quy định.
Những trường hợp có sức khỏe bình thường sẽ lên làm việc trực tiếp.
Khó khăn, làm việc trách nhiệm, hỗ trợ phần việc của các F0, F1 để lại.
Tuy nhiên, anh Sơn cho biết tỷ lệ 30% ở Hà Nội là vẫn còn may bởi chi nhánh tại Hải Phòng.
Của cơ quan còn đến 60% nhân sự thành F.
Do đó, những trường hợp F1 có người thân trong gia đình F cũng phải đến cơ quan làm việc bình thường.
Báo cáo mới nhất của Hà Nội về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho thấy.
Trong tuần qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm cộng đồng tăng với nhiều ổ dịch.
Tại gia đình. Số ca nhiễm COVID-19 là công nhân ngày càng tăng.
Khiến nhiều nhà máy, đơn vị phải lên phương án ứng phó với nguy cơ thiếu hụt lao động.
Phó Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội Vũ Quang Thành cho rằng.
Số lượng người lao động là F, doanh nghiệp bị ảnh hưởng tới sản xuất.
Nhưng hiện nay, đa số người dân đã được tiêm 3 mũi vaccine.
Nên thời gian khỏi bệnh nhanh chỉ trong 5 đến 7 ngày.
Để giải quyết việc thiếu hụt tạm thời mà tuyển dụng sẽ dẫn đến dư thừa lực lượng lao động.
Do đó, doanh nghiệp phải chủ động bố trí lực lượng sản xuất phù hợp.
Trong khi số ca mắc mới mỗi ngày tăng nhanh khiến nhiều người hoang mang lo lắng.
Tín hiệu đáng mừng là số bệnh nhân tử vong tại Việt Nam vẫn dưới ngưỡng 100 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội, số lượng ca tử vong đang được kiểm soát tốt.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 1 tháng.
Số bệnh nhân đang được điều trị là 556.400, trong đó gần 549.000 người theo dõi cách ly tại nhà.
Người cách ly tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố.
Và quận huyện thị xã, hơn 6.300 người điều trị tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3 của thành phố.
Ngoài ra, hai bệnh viện tuyến trung ương là Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cũng đang điều trị 360 ca F nặng.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Chiến lược của Hà Nội là tập trung điều trị sớm ca chuyển nặng theo từng tầng, giảm tỷ lệ tử vong.
Để tránh việc quá tải, các khu điều trị thực hiện việc hạ tầng bệnh nhân một cách hợp lý theo tiến triển điều trị.
Cụ thể đối với bệnh nhân tầng 2 và 3 chuyển biến tốt sẽ được cho về nhà tự cách ly.
Điều trị thay vì phải chờ đủ 10 ngày để xuất viện như trước đây.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, thành phố vẫn ở trạng thái chủ động, không quá tải trong điều trị cho bệnh nhân.
Trong tình huống xảy ra kịch bản số ca nhiễm tăng gấp đôi như hiện nay.
Theo tính toán khả năng thu dung điều trị, thành phố cơ bản vẫn đáp ứng được.
Hà Nội đang ghi nhận số ca mắc Covid-19 vượt mốc 10.000 ca, số ca mắc tăng từng ngày.
Đi cùng với đó là tâm lý ai rồi cũng thành F của một bộ phận người dân khiến các chuyên gia y tế lo ngại.
Có thể khiến số ca Covid-19 tăng cao, kéo theo số bệnh nhân nặng tăng.
Dẫn đến tỷ lệ tử vong nhiều hơn, gây quá tải cho hệ thống y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho biết.
Hà Nội hiện có đến 97% là những F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, những ngày qua, Hà Nội cũng là địa phương có tỷ lệ tử vong cao nhất.
Đơn cử ngày 26 tháng 2, có 24 bệnh nhân tử vong nên người dân không nên giữ tâm lý, ai rồi cũng thành F.
Bởi lẽ khi số ca Covid-19 tăng cao sẽ kéo theo số bệnh nhân tăng nặng.
Tỷ lệ tử vong cũng từ đó nhiều hơn, gây quá tải cho hệ thống y tế.
Đây là tâm lý rất nguy hiểm.
Người trẻ tuổi, thể trạng khỏe mạnh vẫn có thể nhiễm bệnh và có thể trở nặng với tỷ lệ nhất định.
Ngoài ra, nếu số F tăng vì tâm lý chủ quan sẽ dẫn đến tăng nguồn lây cho cộng đồng.
Họ sẽ lây cho người già, trẻ em, phụ nữ mang thai, đều là đối tượng chưa được tiêm vaccine.
Nguy cơ bệnh nặng, thậm chí tử vong, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Rất nhiều F chưa phát hiện ra hoặc không khai báo.
Thực tế hiện nay cho thấy dịch đã ngấm sâu trong cộng đồng, thậm chí lây lan mạnh trong các gia đình.
Chứ không chỉ ở nơi đông người hay công sở.
Ông Nga cho rằng với tốc độ lây lan nhanh như hiện nay thì thực tế dần dần sẽ nhiễm hết.
Xu hướng của chúng ta là sống chung, thích ứng với dịch.
Nhưng sống chung thế nào để an toàn thì cần phải tính toán kỹ lưỡng.
Các chuyên gia có chung nhận định, số F0 không triệu chứng hiện nay vẫn đang đi làm.
Và ra ngoài bình thường.
Nên đây sẽ là nguồn phát tán virus, nên người dân cần phải tuân thủ 5K.
Những ai không thực hiện tốt 5K thì nguy cơ lây nhiễm rất cao.
F đang có xu hướng nhiều hơn F1 và hầu hết đều không có triệu chứng.
Do đó, người dân nếu không may nhiễm bệnh cần bình tĩnh, không quá lo lắng.
Không riêng gì F hay F1 mà tất cả mọi người cần tuân thủ tốt 5K, hạn chế đi lại tiếp xúc nhiều.
Khi thấy dấu hiệu bất thường nào về sức khỏe cần test covid mười chín tại nhà.
Nếu dương tính nên báo cho lực lượng y tế nơi mình.
Để được tư vấn điều trị, ông Nga nói. Để hạn chế tình hình dịch bệnh trong thời gian tới đây.
Hà Nội nên tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp dự phòng bằng việc xây dựng phương án phù hợp.
Cho từng hoạt động như dạy học trực tiếp, các lễ hội.
Cùng với đó, cũng có thêm cho hệ thống y tế tuyến cơ sở, tránh tình trạng quá tải.
Ca nhiễm Covid-19 tại Hà Nội tăng lên nhanh chóng khiến nhiều trạm y tế quá tải.
Một số trạm liên tục thay đổi việc khai báo xác nhận f.
Khiến người dân cũng xoay theo như chong chóng.
Tại trạm y tế xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Chiều 27 tháng 2, hàng chục người dân xếp hàng điền tờ khai xác nhận F.
Có người dân còn mang kèm theo các bộ xét nghiệm hiển thị hai vạch căng đét đến khai báo.
Một cán bộ y tế của trạm cho biết, nhiều người dân khai báo đã mắc Covid-19.
Nhưng lại chỉ mang theo ảnh chụp kit xét nghiệm nhanh, trên kit xét nghiệm không có tên tuổi gì.
Phải quay về để viết tên lên kit xét nghiệm nhanh ra trình báo xác nhận F, chị L than thở.
Thay đổi liên tục, tuần trước chồng tôi khai báo không có tên trên xét nghiệm vẫn xác nhận bình thường.
Hôm nay, tôi và con xét nghiệm dương tính, ra khai báo lại bắt có tên trên kit xét nghiệm mới xác nhận.
Còn tại trạm y tế của phường Quang Hoa, quận Cầu Giấy, việc khai báo F thay đổi liên tục.
Anh NVH, ngụ phường Quang Hoa cho biết, trạm y tế không yêu cầu phải ra trạm khai báo.
Nhưng việc khai báo tại nhà cũng chẳng dễ dàng.
Ban đầu khi vợ tôi dương tính, gọi lên trạm y tế họ hướng dẫn.
Khai báo thông tin, chụp ảnh kết quả xét nghiệm và gửi thư điện tử cho trạm.
Sau đó trạm gửi email mẫu đơn xin cách ly tại nhà và hướng dẫn khai F trên phần mềm sở y tế.
Khai xong thì nộp đơn cho Ủy ban nhân dân phường qua email.
Được mấy ngày, lại thấy trạm y tế thông báo Ủy ban nhân dân phường không nhận đơn xin cách ly tại nhà nữa.
F cứ đủ 7 ngày, nếu kết quả âm tính thì ra y tế phường lấy giấy.
Gần đây nhất, trạm y tế lại đưa thêm yêu cầu các F khi khai báo phải thêm dòng chữ.
Tôi xin cam kết đây là mẫu test COVID-19 dương tính của tôi.
Nếu sai, tôi xin hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Các trạm y tế thuộc quận Hoàng Mai lại yêu cầu tất cả những người xét nghiệm tại nhà.
Cho kết quả dương tính Covid-19 đều phải mang xét nghiệm nhanh ra phường.
Để cán bộ y tế xét nghiệm lại, sau đó mới cấp những giấy tờ liên quan.
Tình trạng F quá tải khiến quận phải mở thêm các điểm xét nghiệm để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Theo quy định của Bộ Y tế, người dân có thể được xác định là F.
Khi thực hiện xét nghiệm nhanh covid mười chín và được nhân viên y tế giám sát.
Gián tiếp thông qua các phương tiện từ xa.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa thống nhất được việc cấp giấy xác nhận f.
và các quyết định liên quan cho người nhiễm covid mười chín.
Mà tùy vào tình trạng thực tế và nguồn lực của từng địa phương.